Một người tử vong, 5 người khác phải nhập viện cấp cứu do ngộ độc thực phẩm sau bữa ăn tối.
Vụ việc đau lòng vừa mới xảy ra tại huyện Trợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Cụ thể, trong bữa ăn tối vào ngày 18 tháng 3, nhóm gồm 6 người đang thi công công trình.
Tại thôn Nà Cà, xã Nghĩa Tá, huyện Trợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn đã tự nhặt rau rừng và măng để nấu ăn.
Đến đêm ngày 18 tháng 3, các thành viên trong nhóm xuất hiện các triệu chứng ngộ độc.
Và được người dân đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Trợ Đồn.
Sau đó một người đã tử vong, bốn người bị nặng được chuyển đến bệnh viện đa khoa tỉnh.
Và hiện đã qua khỏi cơn nguy kịch.
Kết quả xác minh ban đầu, nghi ngờ món ăn trong bữa ăn của nhóm người trên có lẫn lá ngón.
Có thể do sơ suất, nhóm người này đã hái nhầm lá ngón về xào măng dẫn đến ngộ độc.